Ngày 13 tháng 2 sáng đầu tuần, giá vàng SJC giảm 20.000 đồng một lượng. Cùng lúc, giá vàng thế giới giảm về 1.231 đô la Mỹ một ounce.
Mở cửa phiên giao dịch đầu tuần, sáng nay ngày 13 tháng 2, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá mua vàng là 36,78 triệu đồng một lượng, trong khi giá bán ra là 37,08 triệu đồng một lượng.
So với phiên cuối tuần trước, giá vàng đã giảm 20.000 đồng một lượng, nhưng chênh lệch giá mua giá bán vẫn giữ nguyên là 300.000 đồng một lượng.
Giá vàng thế giới khởi đầu tuần giao dịch giảm nhẹ so với cuối tuần trước.
Tại thị trường châu Á, giá vàng giao ngay giảm 1 đô la Mỹ trên một ounce xuống còn 1.231 đô la Mỹ trên một ounce.
Giá vàng hiện tại theo tỷ giá ngoại tệ tương đương là 32,97 triệu đồng một lượng, thấp hơn giá vàng SJC 4,11 triệu đồng một lượng.